Thì sẽ quản lý được và trực tiếp sẽ giao cho ở đây, nên giao cho Ủy ban nhân dân cấp xã, cấp huyện thì sẽ bám sát được, được bảo toàn được vốn và đảm bảo được cái kinh tế tập thể phát triển.
Về quan điểm là cần phải có cơ chế tài chính riêng hay là có cái dòng ngân sách riêng.
Để cho khu vực kinh tế tập thể nói chung và hợp tác xã nói riêng phát triển.
Thì chúng ta quay trở lại là khi mà luật hợp tác xã có hiệu lực từ mùng 1 tháng 7 năm 2017.
Thì lúc đó là chính phủ cũng đã có cái chủ trương là xây dựng một cái cơ chế tài chính riêng.
Và cái dòng ngân sách riêng.
Nhưng mà rà lại thì nó lại mâu thuẫn với cái quy định trong cái nghị quyết số 100 năm 2015 của Quốc hội.
Cho nên là không thể có bố trí được.
Thế thì khắc phục cái điểm đó đó thì tôi nhớ lại là các cái văn bản chỉ đạo là đã cài đặt cái kinh phí này.
Vào các cái chương trình mục tiêu.
Chẳng hạn vào cái chương trình là tái cơ cấu nông thôn trên cơ sở là giảm nhẹ thiên tai và phát triển bền vững.
Hay là cài đặt vào chương trình mục tiêu quốc gia.
Nông thôn mới, xây dựng nông thôn mới của giai đoạn 2016-2020 để mà triển khai thực hiện.
Và thực hiện các cái đó thì chúng ta nhớ là hiện nay thì chính phủ đã giao cho các cái chính quyền địa phương.
Là cần phải có cái kinh phí, có cái sự quan tâm chỉ đạo hỗ trợ cho hợp tác xã.
Thì nói chung là cái hỗ trợ đó chưa được nhiều.
Thế còn về mặt là có một cái nguồn tài chính riêng như ông Hòa nói thì đúng là về mặt hợp tác xã.
Thì các ông mong muốn là đúng.
Nhưng mà nguồn ấy thì lấy từ nguồn nào?
Lấy từ ngân sách nhà nước hay là lấy từ.
Hệ thống ngân hàng về tín dụng.
Nếu mà từ hệ thống ngân hàng thì tín dụng thì phải có điều kiện của nó.
Đúng không anh? Phải có cái thế chấp.
Còn nếu từ ngân sách nhà nước mà chính quyền trung ương hay chính quyền địa phương bỏ ra.
Thì tôi nghĩ là cái hướng như thế thì cũng rất là tốt để cho khu vực hợp tác xã có cái vốn để mà phát triển.
Thiếu vốn là một trong những nguyên nhân khiến cho bà con không dám tham gia hợp tác xã.
Muốn vay vốn thì phải có tài sản tín chấp.
Không phải ai cũng có điều kiện để thực hiện.
Liên minh hợp tác xã cũng nhận thức rõ hạn chế này, cố gắng xây dựng quỹ tài chính riêng hỗ trợ bà con.
Tuy nhiên, quỹ khó có thể hỗ trợ nhiều cho bà con về những vướng mắc từ định chế cho vay.
Trước đây thì chúng tôi cũng chỉ có khoảng hơn 100 tỷ cái tiền quỹ hỗ trợ phát triển hợp tác xã thôi.
Mà cái số lượng hợp tác xã thì nó đến hơn 25.000 hợp tác xã trong cả nước rồi.
Chính vì thế cái tỷ lệ mà hợp tác xã mà được hỗ trợ thì nó cũng chỉ tiếp cận được cái phần vốn này.
Thì nó cũng rất là nhỏ, chỉ khoảng độ 5 đến 10% các hợp tác xã thì chúng tôi cũng đang tháo gỡ từng bước.
Để làm sao trước mắt là tháo gỡ cái vay vốn của quỹ hỗ trợ phát triển hợp tác xã.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng ký kết rất là nhiều các cái chương trình phối hợp với các ngân hàng thương mại.
Đặc biệt là cái ngân hàng hợp tác xã cũng là thuộc cái hệ thống hỗ trợ hợp tác xã.
Nhưng các cái thủ tục của họ cũng chẳng khác gì là các ngân hàng thương mại cả.
Không có cái hỗ trợ riêng đối với hợp tác xã, không có quy định riêng đối với hợp tác xã.
Chính vì thế nên là chúng tôi cũng có ký kết những cái chương trình đó để nhằm mục đích là có cái sự phối hợp.
Các ngân hàng để có những cái chính sách riêng đối với lại hợp tác xã để làm sao mà cùng với cái chính sách của Đảng và Nhà nước.
Thì các xã mới tháo gỡ được cái vấn đề về vốn.
Bên cạnh đó, Luật Hợp tác xã năm 2012 cũng đang cho thấy những rào cản làm hạn chế khả năng tự phát triển của các thành viên.
Đó là luật quy định là 7 thành viên, chỉ như một hộ kinh doanh, và quy định tỷ lệ cung ứng giới hạn không quá 32% tổng giá trị cung ứng sản phẩm dịch vụ.
Đối với lĩnh vực nông lâm ngư diêm nghiệp và không quá 50% đối với lĩnh vực phi nông nghiệp.
Giới hạn hợp tác xã cơ bản chỉ phục vụ cho thành viên.
Cái này không nên quy định cứng nhắc về cái tỷ lệ, bởi vì thực tế là hiện nay cũng đã có những cái vướng mắc trong cái quá trình triển khai ở luật.
Có những cái hợp tác xã kiểu cũ ngày trước thì là hợp tác xã toàn xã, hợp tác xã nông nghiệp toàn xã đấy.
Thì có thể họ sẽ cung cấp dịch vụ cho rất là nhiều thành viên, có thể toàn xã luôn, thành viên rất là đông.
Nhưng ngày nay thì số lượng thành viên trong hội đồng quản trị thì cái số lượng nó cũng không nhiều.
Chỉ từ 7 thành viên là có thể thành lập được hợp tác xã theo quy định của luật rồi.
Thế thì người ta sẽ có thể là có những cái hợp đồng lao động đối với cái thành viên mà có thể là thời vụ.
Đấy thì là họ có thể là cung ứng, các cái thành viên đấy cũng có thể sản xuất và cung ứng lại cái sản phẩm cho hợp tác xã.
Và hợp tác xã sẽ là đầu tàu để có thể là cung ứng cái dịch vụ đầu vào cũng như đầu ra cho các cái thành viên đó.
Chứ không nhất thiết là phải quy định một cái tỷ lệ cứng nhắc.
Chúng tôi rất là chú trọng đến phát triển thành viên, rất là chú trọng hai cái nội dung.
Một là phát triển quy mô hợp tác xã, hai là phát triển thành viên.
Bởi vì trong cái xu hướng phát triển của thị trường như thế này, nếu các hợp tác xã cứ bé nhỏ.
Cứ 7 thành viên và không có những cái hợp lực hợp vốn và để mà phục vụ được tốt nhất cho thành viên.
Thì cũng không thể nào mà phát triển được, cạnh tranh được với rất nhiều loại hình kinh tế khác.
Như vậy, vướng mắc về vốn và luật hợp tác xã 2012 cần được xem xét điều chỉnh để tháo gỡ cho bà con trong thời gian tới.
Chúng ta thấy rằng là luật hợp tác xã năm 2012 ra đời thực hiện theo cái cơ chế thị trường.
Nhưng hiện tại bây giờ thì khung khổ pháp lý đã thực sự cởi trói cho người dân được chưa? Thưa ông Nguyễn Bích Lâm.
Luật hợp tác xã năm 2012 trong quá trình triển khai thì cũng còn nhiều điểm bất cập.
Và ngay cả những cái quy định ở trong luật cũng có những cái điểm bất cập.
Tôi lấy đơn cử chẳng hạn như là những có cái quy định, chắc ông Hòa biết rất rõ là giải thể cái hợp tác xã không còn tồn tại nữa.
Thì trong luật quy định là phải thành lập hội đồng giải thể này, đúng không?
Và trong vòng 60 ngày, hội đồng đó phải thông báo cho cơ quan quản lý nhà nước về cái hợp tác xã ấy biết.
Rồi phải đăng ở trên báo liên tiếp trong 3 số liên tiếp.
Rồi thông báo cho các cơ sở, các đối tác, các tổ chức kinh tế biết được cái chuyện giải thể của mình.
Rồi thì cũng phải thông báo về cái chuyện là xử lý cái chuyện tài sản, xử lý cái thanh toán về mặt tài chính như thế nào.
Nhưng mà thực tế thì các hợp tác xã ấy họ đã ngừng hoạt động, đã giải thể lâu rồi.
Nó không còn tồn tại lâu rồi.
Mà yêu cầu như thế là không có tính khả thi.
Thì đó là một cái điều mà cần phải sửa lại trong cái luật sắp tới.
Hay là một cái quy định nữa ở trong luật.
Quy định là.
Thành lập hợp tác xã chẳng hạn như thế.
Chúng tôi nghiên cứu thấy cái quy định thành lập hợp tác xã còn phức tạp hơn, nhiều thủ tục hơn, khắt khe hơn là thành lập doanh nghiệp.
Đúng không anh?
Doanh nghiệp rất đơn giản.
Rất đơn giản, cho nên năm ngoái tôi nhớ là khi tôi còn làm tổng cục trưởng thống kê đấy.
Có một cái ba cái anh chị đứng ra thành lập doanh nghiệp với vốn là 144.000 tỷ.
Tôi mới sửng sốt.
Tôi bảo đề nghị anh em kiểm tra lại.
Thì qua đấy tôi mới thấy là gì?
À, cái thành lập doanh nghiệp nó đơn giản lắm.
Chỉ cần đến cái cơ sở, cái trung tâm đăng ký kinh doanh ở địa bàn đấy đánh thành lập thôi.
Nhưng mà hợp tác xã thì khác.
Hợp tác xã một loạt những cái quy trình thủ tục khác.
Cho nên đấy cũng là một cái góc, một cái khía cạnh để mà phải sửa đổi lại luật.
Bởi vì là nền kinh tế đã phát triển, hội nhập cho nên rất nhiều những cái nội dung nó đã thay đổi mà cần phải nghiên cứu để sửa đổi, điều chỉnh lại.
Cái luật hợp tác xã năm 2012 để làm sao cho thực sự nó là môi trường pháp lý.
Nó là bệ đỡ.
Cho kinh tế tập thể nói chung và kinh tế hợp tác xã nói riêng phát triển.
Rõ ràng là Đảng và Nhà nước đã có những cái chủ trương và những chương trình cụ thể xuống các địa phương ạ.
Nhưng mà tại sao lại quá trình thực hiện nó lại có những cái chậm chạp rồi nó gây ách tắc cho người dân như vậy ạ, thưa ông Chu Văn Hòa?
Đấy, bởi vì hiện trạng là các hợp tác xã theo cái quy mô thôn, hiện tại thôn xã ở đây chỉ có giao việc, không có kiểm tra đôn đốc, chỉ ghi sổ vào nghị quyết thôi.
Thì coi như công việc đó không được giao, không được tổ chức thực hiện và nền.
Kinh tế tập thể để giúp cho những người yếu thế nhất nó sẽ mãi bị chết đuối trong một cái vũng nước nhỏ đấy, không ngoi lên được.
Ông Hòa nói thế thì đúng. Mà tôi nghĩ là cái mấu chốt cơ bản đó là cái sự quan tâm của các cấp và cái nhận thức của các cấp đối với kinh tế tập thể và hợp tác xã.
Đó là cái điều quan trọng nhất.
Tôi lấy ví dụ chẳng hạn như cái huyện Đại Lộc của Quảng Nam chẳng hạn, có rất nhiều hợp tác xã phát triển rất tốt.
Tại sao như vậy?
Bởi vì chính quyền ở đó họ rất quan tâm.
Họ thông báo cho các hợp tác xã trong huyện về cái mục tiêu, về cái hướng đổi mới của huyện, của người ta trong cái giai đoạn 5 năm tới là cái gì.
Xong trên cơ sở đó người ta hướng dẫn các hợp tác xã đó đáp ứng được cái yêu cầu của cộng đồng xã hội ở cái khu đó.
Bởi vì cái hợp tác xã là cơ bản là đáp ứng cái cộng đồng của thành viên hợp tác xã trước tiên, sau đó là mở ra là đáp ứng cái yêu cầu của cộng đồng xã hội ở cái khu vực hợp tác xã người ta.
Sản xuất kinh doanh.
Cho nên tôi nói là cái yếu tố đầu tiên vẫn là nhận thức.
Một khi nhận thức đúng thì người Việt Nam mình thông minh lắm, biết cách tìm ra các giải pháp để mà tháo gỡ khó khăn.
Nên thời gian tới tôi nghĩ là cần phải tuyên truyền mạnh hơn nữa, nâng cao nhận thức của các cấp chính quyền, nhận thức của người dân.
Thậm chí cả nhận thức của cộng đồng doanh nghiệp và nhận thức của các nhà khoa học.
Chỉ có tất cả những cái tổ chức đó, những cộng đồng đó xúm vào giúp cho kinh tế tập thể.
Và cụ thể giúp cho hợp tác xã thì hợp tác xã mới có thể phát triển được.
Tăng cường công tác tuyên truyền đối với các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương và nhân dân.
Bên cạnh đó là cũng phải xem xét lại các quy trình thủ tục và xóa bỏ các rào cản, những cái gây ách tắc cho bà con.
Đấy chính là những cái rào cản mà khiến cho bà con cảm thấy là không còn tha thiết với mô hình này, đúng không ạ?
Và xa rời một cái mô hình mà chúng ta thấy rằng là nó rất thực sự rất tích cực mà Đảng và Nhà nước đã đề ra để hỗ trợ cho bà con nông dân.